Nâng tầm an toàn an ninh mạng quốc gia trong kỷ nguyên số là chủ đề chính của hội thảo triển lãm quốc tế.
Ngày An toàn thông tin Việt Nam năm 2019 diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Đây là một diễn đàn quan trọng cấp quốc gia, là sự kiện nổi bật nhất về an toàn an ninh mạng.
Trong năm 2019 tại Việt Nam, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tham dự hội thảo.
Trong năm vừa qua, các hệ thống công nghệ thông tin phục vụ chính phủ điện tử.
Luôn là mục tiêu chính của các tin tặc nhằm phá hoại, thu thập và lấy cắp thông tin.
Việt Nam xếp thứ hai trên thế giới về lây nhiễm mã độc, thứ hai Đông Nam Á về số vụ tấn công qua email.
Tại hội thảo, các chuyên gia khẳng định an toàn an ninh mạng là điều kiện cơ bản.
Yếu tố sống còn để công cuộc chuyển đổi số quốc gia, phát triển chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số.
Vì vậy, Việt Nam cần phải làm chủ công nghệ để bảo đảm an toàn an ninh mạng.
Hệ sinh thái sản phẩm an toàn an ninh mạng cho Việt Nam phải là các sản phẩm Make in Việt Nam. Tôi sẽ là phối hợp với các cái cơ quan khác nhau như Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, các cái đơn vị chuyên trách về an toàn thông tin và cơ quan bộ ngành địa phương để cùng nhau để xây dựng các cái chiến lược về an toàn thông tin chung đối với Việt Nam cũng như cụ thể đối với từng cái đơn vị, từ cái việc là ban hành những cái quy định, những cái hướng dẫn.
Để tăng cường công tác đảm bảo an toàn thông tin về góc độ yếu tố kỹ thuật. Để mà bảo vệ an toàn thông tin cho một cái tổ chức một cách hiệu quả thì chúng ta không được bỏ qua vấn đề con người. Đối với các cái doanh nghiệp không thể xây dựng một cái đội ngũ chuyên nghiệp cho việc đảm bảo an toàn thông tin.
Thì tốt nhất là nên tìm đến các tổ chức cung cấp dịch vụ an toàn thông tin giám sát chuyên nghiệp.
Trong khuôn khổ Ngày An toàn Thông tin Việt Nam, Bộ Thông tin và Truyền thông đã khai trương hệ thống.
Chia sẻ và giám sát thông tin phục vụ chính phủ điện tử nhằm phòng ngừa ứng phó.
Với các nguy cơ mất an toàn, an ninh mạng phục vụ chính phủ điện tử.